Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng dự hội nghị.
Tại hội nghị, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương Nguyễn Thanh Bình đã công bố quyết định số 2280 của Ban Bí thư.
Về việc bổ nhiệm đồng chí Phan Xuân Thủy, Chánh Văn phòng Ban Tuyên giáo Trung ương, giữ chức Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng đã trao quyết định của Ban Bí thư cho đồng chí Phan Xuân Thủy.
Chúc mừng đồng chí được Ban Bí thư bổ nhiệm chức vụ mới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn đồng chí Phan Xuân Thủy tiếp tục nỗ lực rèn luyện.
Xứng đáng với trọng trách được giao, xứng đáng với niềm tin của tập thể Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.